ngay lập tức người dân trong khu phố mỗi người một tay sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ tham gia dập lửa
một tổ chữa cháy cơ động với xe máy chữa cháy cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường
Khi mà sự cố cháy nổ xảy ra. Do bất cẩn trong sinh hoạt, cháy xảy ra tại một hộ dân nằm sâu trong ngõ nhỏ. Ngay lập tức, người dân trong khu phố, mỗi người một tay, sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ tham gia dập lửa. Một tổ chữa cháy cơ động với xe máy chữa cháy cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Kịp thời phối hợp dập tắt đám cháy, di rời tài sản và giải cứu người mắc kẹt bên trong.
Những tình huống diễn tập như thế này thường xuyên được tổ chức trong các khu dân cư trên địa bàn quận Ba Đình.
Để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ.
Trước đây chưa có vấn đề này thì ở cái khu này cũng đã có nhà bị cháy rồi.
Nhưng mà khi bị cháy là tất cả đồng nhân dân ở trong khu này đều đi ra.
Người thì phá cửa, người thì bê hàng, người thì cầm cái xịt cá nhân kia xịt.
Chính vì thế cho nên cái khu này hiện nay là mới được như thế này.
Còn nếu không thì toàn bộ cái khu này đã bị cháy rụi cách đây 3 năm.
Địa bàn phố, rồi ngõ nhỏ, phố nhỏ.
Là một trong những địa bàn mà chúng tôi đánh giá là công tác chữa cháy là khó nhất.
Với cái phương châm làm sao đưa cái phương tiện, đưa lực lượng về tại cơ sở.
Chữa cháy ngay tại chỗ để làm tăng hiệu quả chữa cháy ban đầu.
Thì chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban quận là trang bị phương tiện phòng cháy trực tiếp xuống từng tổ dân phố.
Ở đây các đồng chí có thấy là chúng tôi đã tham mưu là sử dụng cái xe máy chữa cháy.
Một trong những chúng tôi cho rằng đây là một trong những giải pháp.
Làm sao đảm bảo an toàn phòng cháy, trang bị cho các tổ dân phố, trang bị cho công an phường.
Tại Bắc Giang, đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận.
Tại một buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy của đội chữa cháy chuyên ngành công ty Phu Giang.
Khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên.
Với tình huống xảy ra cháy tại tầng 5 của tòa nhà.
Ngay lập tức, đội chữa cháy chuyên ngành có mặt.
Triển khai các phương án chữa cháy, đồng thời gọi cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Huy động xe chữa cháy đến hỗ trợ.
Sau 15 phút, đám cháy được dập tắt kịp thời, không để cháy lan.
Công tác cứu nạn cứu hộ đảm bảo chính xác và an toàn.
Anh em chữa cháy trong đội thì rất là nhiệt tình.
Có những anh em cũng những giờ nghỉ anh em vẫn đến để tham gia chữa cháy.
Đội phòng cháy chữa cháy Khu Sang thì tất cả các vụ cháy trong khu công nghiệp Vân Trung.
Là đội cơ sở.
Ở khu công nghiệp Vân Trung này thì đều là những cái đội đầu tiên mà đến trước để chữa cháy có hiệu quả nhất.
Còn đây là những hình ảnh của đội chữa cháy chuyên ngành.
Khu công nghiệp Quang Châu thuộc Công ty Cổ phần Khu công nghiệp Sài Gòn, Bắc Giang.
Với 24 thành viên, đội chia 3 ca trực khép kín 24 trên 24 giờ.
Để đảm bảo kịp thời xử lý khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Hàng tuần, các thành viên trong đội duy trì tập luyện các phương án chữa cháy.
Từ cách kiểm tra hệ thống.
Đến các thao tác vận hành xe phun nước chữa cháy. Các thành viên thực hiện thuần thục như lực lượng.

Trung và Quang Châu. Từ những vụ cháy trong thời gian qua cho thấy, nhờ có sự phối hợp của đội chữa cháy chuyên ngành ở khu công nghiệp mà các vụ cháy đã giảm được nhiều thiệt hại.

Trong công nghiệp thì kịp thời hỗ trợ các lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành. Và hàng năm đều có cái diễn tập và bổ sung những cái vật tư trang thiết bị còn thiếu để sẵn sàng.
tám vụ cháy lớn xảy ra tại các công ty thuộc khu công nghiệp vân trung và quang châu

Đảm bảo về cái số lượng cũng như chất lượng, thực sự là cái đội chữa cháy chuyên ngành hoạt động hiệu lực hiệu quả ngay đối với lại cái công tác phòng cháy cháy tại chỗ, tại cơ sở. Từ mô hình khu liên gia an toàn.
mà các vụ cháy đã giảm được nhiều thiệt hại về tài sản cho các doanh nghiệp